Là tỉnh dẫn đầu cả nước về số lượng người đi xuất khẩu lao động, thế nhưng Nghệ An cũng là tỉnh có số lao động bỏ trốn và hết hợp đồng lao động thì không về nước cao với hơn 40%.
Điều này đòi hỏi cần phải có các giải pháp phù hợp để giảm số lao động cư trú và làm việc bất hợp pháp ở nước ngoài.
Vân Diên là một trong những xã có tỷ lệ xuất khẩu lao động lớn của huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền lồng ghép trong các buổi họp xóm nên gần 2 năm trở lại, xã chỉ có một trường hợp duy nhất đi quá hạn hợp đồng tại Hàn Quốc nhưng hiện cũng đã trở về. Tôi cũng phải nói với con là về hết là về, chứ đừng có đều đi nói với bác thì mặt tiền thì cũng có mà nạp tội chứ vậy. Hoàn cảnh đấy là đấy là phải đấy để mà đổi đời mà cuối cùng phạt cái đó là mới có. Thì cháu anh cũng xác định rồi.
Nguyên nhân khiến lao động bỏ trốn, hết thời hạn hợp đồng vẫn ở lại cư trú ở nước ngoài mà cụ thể là Hàn Quốc, đó là các doanh nghiệp nước bạn vẫn tạo điều kiện cho người lao động ở lại làm việc bất hợp pháp.
Công tác quản lý người lao động chưa chặt chẽ, các chế tài xử phạt chưa nghiêm, thiếu đồng bộ, vì vậy rất khó cho các địa phương triển khai mà chủ yếu mới chỉ là ở mức tuyên truyền vận động. Vì cái.
nguyên nhân khiến lao động bỏ trốn hết thời hạn hợp đồng vẫn ở lại cư trú ở lại cư trú ở lại làm việc bất hợp pháp
Người lao động là hết thời gian lao động thì trở về nước một cách là đúng hạn và đảm bảo quy định luật pháp Việt Nam. Để đây là giảm thiểu cái số lượng lao động xuất khẩu mà bỏ trốn ra ngoài thì theo tôi thì nhà nước sẽ có các cái văn bản.